Thưa quý vị, lập khống 13 phiếu ủy nhiệm chi để chiếm đoạt tiền, Bùi Thị Ngọc Yến, kế toán trưởng của Trung tâm Phát triển Quỹ đất huyện Định Quán vừa bị Công an tỉnh Đồng Nai ra quyết định khởi tố, bắt tạm giam.
Từ ngày 28 tháng 10 đến ngày bị bắt, Yến đã lợi dụng chức vụ được giao để lập hồ sơ khống và sử dụng chữ ký số của giám đốc, cũng là chủ tài khoản Trung tâm Phát triển Quỹ đất huyện Định Quán.
Để chuyển tiền cho nhiều đối tượng không nằm trong diện được bồi thường, hỗ trợ, tái định cư thuộc một số dự án trên địa bàn huyện.
Bước đầu cơ quan công an xác định bằng thủ đoạn này, Yến đã chiếm đoạt hơn 27 tỷ đồng để trả nợ và mua bất động sản.
Hiện công an tỉnh Đồng Nai đang mở rộng điều tra, làm rõ hành vi phạm tội của các đối tượng có liên quan để xử lý theo quy định.
Đã thành quy luật, cứ vào dịp cuối năm thì tình hình buôn lậu lại có những diễn biến vô cùng phức tạp.
Mới đây thì tại Quảng Bình và Quảng Trị đã bắt được số lượng lớn hàng hóa là rượu nhập lậu.
Chiều ngày 21 tháng 12 tại tuyến đường tránh thành phố Đồng Hới, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ công an thành phố Đồng Hới.
Đã phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Trị đón dừng kiểm tra phương tiện do Lê Trọng Hiếu.
trú tại tỉnh Thanh Hóa điều khiển, lưu thông theo hướng Nam Bắc có nghi vấn vận chuyển hàng lậu.
Kiểm tra hành chính, lực lượng chức năng đã phát hiện trên xe vận chuyển 885 chai rượu do nước ngoài sản xuất.
Trên sản phẩm không dán tem rượu nhập khẩu theo quy định.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe Lê Trọng Hiếu không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng trên.
Giá trị ước tính của số hàng khoảng 850 triệu đồng.
Còn tại Quảng Trị, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh này đã phát hiện tại phường Đông Giang, thành phố Đông Hà.
Một đối tượng vận chuyển 900 chai rượu ngoại không rõ nguồn gốc.
Trên xe ô tô mang biển kiểm soát 29H 72606 do Nguyễn Hoàng Anh, chú tại huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa điều khiển.
Đang vận chuyển hàng trăm chai rượu ngoại có tổng giá trị khoảng 600 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế Nguyễn Hoàng Anh không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số rượu nói trên.
Thưa quý vị và các bạn, tiếp tục thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm dịp Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán 2024.
Mới đây, Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội cho biết đã triệt phá đường dây cá độ bóng đá qua mạng Internet.
Theo tài liệu điều tra, khoảng đầu tháng 11 năm 2022, Lê Nguyên Dương lấy một tài khoản master từ một đối tượng qua mạng xã hội.
Sau đó đối tượng Dương tiếp tục chia nhỏ các tài khoản cho hai đối tượng Vũ Văn Vượng và Bùi Văn Hùng.
Qua các mối quan hệ, các đối tượng bàn bạc thống nhất với nhau sẽ cùng quản lý và chia thành nhiều tài khoản giao cho các khách chơi cá độ bóng đá với các mức giá khác nhau.
Đồng thời chủ động liên hệ với các con bạc khi có nhu cầu chơi cá độ.
Do tôi cũng thích đá bóng, cả lên trên mạng nhiều thì thấy ở trên mạng có những cái quảng cáo về làm trang bóng như thế thì có thể kiếm lời được.
Qua cái giấy kiếm lời thì mà tôi là không có nghề nghiệp gì, thế cho nên là cũng thấy như thế thì cũng vào tìm hiểu và cũng biết được đấy là cái có thể là kiếm được chênh lệch.
Theo cơ quan công an, việc phát hiện và triệt phá đường dây gặp nhiều khó khăn do phương thức và thủ đoạn phạm tội tinh vi của đối tượng cầm đầu.
Việc thanh toán sẽ được thực hiện ngay sau khi các trận đấu kết thúc, đồng thời để tránh sự phát hiện của các cơ quan chức năng.
Các đối tượng chỉ giao trang bóng, cấp tài khoản cho người thân quen.
Đặc biệt, hình thức giao dịch thường sẽ không gặp mặt trực tiếp mà chuyển tiền qua các ngân hàng hoặc sử dụng tài khoản của những người khác nhau.
Đối tượng Dương là cấp master, là có hộ khẩu thường trú ở tại Thanh Xuân Nam, Thanh Xuân, Hà Nội.
Đối tượng Dương lấy trang đại lý cấp master, sau đó chia cho các trang đại lý cấp agent và hưởng chênh lệch.

Khi đối tượng Dương lấy trang bóng thì đô quy ước là.
7.000, nhưng khi giao đến tay con bạc thì có thể lên đến 200.000 hoặc là 50.000, 70.000, 100.000 tùy các con bạc và tùy từng mối quan hệ cụ thể của đối tượng với con bạc khác nhau.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hà Đông đã ra quyết định khởi tố hình sự đối với các đối tượng có liên quan, đồng thời tiếp tục củng cố hồ sơ, điều tra làm rõ vụ việc.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế tiêu dùng đáng chú ý khác. Đến năm 2028, Việt Nam dự kiến sẽ chính thức tổ chức vận hành giao dịch tín chỉ carbon. Tín chỉ carbon là chứng nhận có thể giao dịch thương mại, thể hiện.
tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế tiêu dùng đáng chú ý khác
Cơ chế trao đổi, bù tín chỉ carbon trong các lĩnh vực tiềm năng. Mỗi năm, rừng Việt Nam có tiềm năng tạo ra khoảng 50 đến 70 triệu tấn tín chỉ carbon rừng dôi dư. Nếu xuất khẩu thành công thì nguồn thu lên đến hàng nghìn tỷ đồng.
Báo cáo khảo sát chỉ số thanh toán mới của Mastercard năm 2022 cho thấy hơn 3 phần tư người tiêu dùng Việt Nam sử dụng công nghệ xác thực sinh trắc học để xác minh danh tính, chiếm 78% và thanh toán 76%.
Tỷ lệ này nhiều hơn việc sử dụng mã pin, mật khẩu và các phương thức xác thực khác.
Cũng theo báo cáo, công nghệ sinh trắc học nhận được niềm tin từ đông đảo người tiêu dùng.
Tuy nhiên, vấn đề quyền riêng tư là một trở ngại lớn đối với đa số người dùng tham gia khảo sát.
Với 71% người được hỏi quan tâm đến các đơn vị có quyền truy cập dữ liệu sinh trắc học của họ.
Mong muốn mang đến một mùa Tết ấm áp yêu thương, sum vầy bên người thân gia đình cho người lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Vietjet HD Sài Gòn sẽ dành tặng hai chuyến bay miễn phí đưa người lao động.
Về quê đón Tết Nguyên đán Quý Mão, hai chuyến bay miễn phí dành cho người lao động từ thành phố Hồ Chí Minh về Nghệ An và Thanh Hóa.
Dự kiến bay vào ngày 11 tháng 1 năm 2023, tức là 20 tháng Chạp.
Không chỉ được tặng vé bay miễn phí để về quê ăn Tết, các hành khách trên chuyến bay trở về quê hương.
Còn nhận được những phần quà Tết ý nghĩa, tình cảm ấm áp của đoàn bay Vietjet.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm vừa có văn bản gửi các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Nhằm đảm bảo phục vụ tốt nhất nhu cầu kiểm định phương tiện, giả soát, chấn chỉnh các bất cập.
Tại các trung tâm đăng kiểm trên địa bàn thành phố.
Sở này đề nghị các trung tâm đăng kiểm chủ động rà soát, chấn chỉnh ngay các bất cập sai phạm.
Thực hiện đầy đủ, nghiêm túc các chỉ đạo của Bộ Giao thông Vận tải, Cục Đăng kiểm.
Hiện nay trên địa bàn tp hcm có 17 trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Trong đó có 5 trung tâm đăng kiểm trực thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam.
9 trung tâm đăng kiểm tư nhân, 3 trung tâm đăng kiểm trực thuộc Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Sở Giao thông Vận tải cũng yêu cầu các trung tâm đăng kiểm 5001S, 5002S và 5003S trực thuộc sở khẩn trương rà soát.
Kiện toàn các dây chuyền kiểm định, rà soát chuẩn hóa các quy trình kiểm soát chất lượng nội bộ.
Động viên tinh thần cán bộ viên chức, người lao động ổn định làm việc, đảm bảo phục vụ nhu cầu người dân.
Dự kiến sẽ tăng cao do một số trung tâm đăng kiểm khác đang tạm ngưng hoạt động do bị đình chỉ.
Cũng liên quan đến việc đăng kiểm này thì trong những ngày vừa qua.
Nhiều trung tâm đăng kiểm tại tp hcm có số lượng xe đến kiểm định đông bất thường.
Để xe có thể được đăng kiểm thì nhiều người phải đi từ sáng sớm và mất cả một ngày mới có thể đăng kiểm xong.
Theo lý giải của đại diện một số trung tâm đăng kiểm thì nguyên nhân là do một phần.
Một số trung tâm đăng kiểm đóng cửa vì có sai phạm trong việc.
Kiểm định phương tiện, phần khác là do thời điểm cuối năm lượng xe đến đăng kiểm thường tăng cao.
Xin được chuyển sang những thông tin khác.
Thưa quý vị, Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN cũng vừa gửi kiến nghị tới Bộ Công Thương.
Về việc điều chỉnh tăng giá điện ngay trong năm 2022 trước áp lực chi phí đầu vào tăng mạnh.
Khiến cho tập đoàn này lỗ lên tới hơn 31.000 tỷ đồng trong năm nay.
Tại hội nghị tổng kết công tác năm hai nghìn.
Và triển khai thực hiện kế hoạch năm của Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN.
Đại diện EVN cho hay, mặc dù năm 2022 tình hình thế giới có nhiều biến động.
Ảnh hưởng tới chuỗi cung ứng toàn cầu, đặc biệt là chi phí nhiên liệu tăng cao.
Làm tăng chi phí sản xuất điện, nhưng EVN vẫn đảm bảo cung cấp điện phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Tuy vậy, để vận hành hệ thống điện an toàn, ổn định, EVN gặp nhiều khó khăn.
Đó là việc cấp than sản xuất trong nước chưa đáp ứng được nhu cầu.
Giá than thế giới tăng cao, nguồn nhập khẩu hạn chế nên tồn kho thấp.
Trong khi giá than nhập khẩu tăng 1,35 lần so với năm 2021 và tăng gấp 3 lần so với năm 2020.
Trong bối cảnh đó, EVN đã tập trung tiết giảm chi phí, thực hiện các giải pháp về quản trị.
Trong đó thì tiết kiệm 10% các chi phí thường xuyên, cắt giảm từ 20 đến 30% chi phí sửa chữa lớn.
Thực hiện chi lương chỉ bằng với 80 90% mức lương bình quân năm hai nghìn hai mươi.
Nên giúp tiết giảm 9.700 tỷ đồng.
Tuy vậy thì theo EVN, dù đã triển khai nhiều giải pháp nhưng vẫn không thể bù đắp được chi phí mua điện.
Do giá nhiên liệu tăng cao đột biến.
Do đó thì kết quả năm 2022 dự kiến sẽ lỗ khoảng 31.360 tỷ đồng.
Những ngày vừa qua thì nhiều người tiêu dùng phải đau đầu khi lựa chọn rau xanh cho bữa ăn của gia đình mình.
Bởi vì giá rau đang tăng gấp 2 đến 3 lần so với cách đây một tháng trước.
Thậm chí là có những loại rau tăng đến gấp 5 lần.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên bản tin Kinh tế và Tiêu dùng về vấn đề này.
Nâng lên đặt xuống, không phải vì rau không tươi ngon mà vì giá các loại rau xanh đều tăng cao.
Gần Tết rồi hay sao ấy, rau cỏ rét hay sao mà mua cái gì nó cũng tăng giá.
Thì người bán cũng đi buôn, người ta cũng buôn cũng vất vả.
Mà người mua thì giá cả cái gì nó cũng leo lên.
Mà bây giờ làm việc gì nó cũng thấy khó khăn lắm.
Ghi nhận tại một số chợ dân sinh trên địa.
Bàn thành phố Hà Nội, bắp cải, cải thảo đang có giá khoảng 30.000 đồng một kg.
Cải chip, cải ngọt có giá khoảng 40.000 một kg.
Nếu như lần tăng giá gần đây nhất, rau xanh tăng giá nhưng các loại củ vẫn giữ được ổn định.
Thì thời điểm này các loại củ như su hào, cải ngọt cũng đội giá theo.
Giá rau như hiện tại bây giờ là tăng so với tháng trước là gấp 2-3 lần.
Người ta vẫn phải mua nhưng mà mua ít đi.
Ví dụ như là ngày xưa mua một cân, giờ họ chỉ ăn nửa cân thôi.
Một trong những nguyên nhân khiến giá rau xanh tăng cao bởi giá phân bón đắt đỏ.
Người trồng rau thu hẹp diện tích trồng rau.
Lý do nữa được người trồng rau đưa ra là thời tiết năm nay lạnh muộn.
Không thuận lợi cho rau xanh phát triển là một trong những lý do dẫn đến việc nguồn cung ít.
Năm nay cái rau ná này so với mọi năm thì nó sẽ được giá hơn mọi năm một chút.
Các nơi nó bị ngập lụt nhiều thì là người ta không làm được.
Thì ở khu này nó không bị mưa thì là ở họ đây làm được thì nó sẽ được giá hơn.
Thực ra là cái giá rau của chúng tôi.
Thì nó là ổn định, đưa ra thị trường để ổn định.
Rau thì đáp ứng được nhu cầu của thị trường.
Có thể là một số mặt hàng rau có thể là lên tăng giá tăng cao.
Nhưng vẫn đảm bảo được cái là điều hòa, được điều phối được các loại rau đưa ra thị trường.
Những ngày qua, nhiều vùng trồng rau trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Cũng như các tỉnh lân cận đang mở rộng diện tích trồng rau xanh.
Để phục vụ dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Cùng với việc thời tiết thuận lợi, có thể giá rau xanh.
Sẽ sớm bình ổn.
Thưa quý vị và các bạn, sáng nay Nguyễn Thái Luyện.
Chủ tịch công ty cổ phần địa ốc Alibaba và 22 đồng phạm.
Trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản và rửa tiền.
Đã kết thúc phần tranh tụng.
Các bị cáo được nói lời sau cùng trước khi hội đồng xét xử nghị án.
Được hội đồng xét xử cho nói lời sau cùng đầu tiên.
Bị cáo Nguyễn Thái Luyện cho biết các bị cáo khác vì tin tưởng mình.
Mà vướng vào lao lý nên mong hội đồng xét xử xem xét.
Cho các bị cáo hưởng mức án.
Bằng thời gian tạm giam. Về dân sự, bị cáo Nguyễn Thái Luyện.
Mong hội đồng xét xử xem xét không hình sự hóa dân sự.
Để khách hàng không bị thiệt hại và nhận lại quyền lợi chính đáng.
Các bị cáo còn lại khi nói lời sau cùng đã mong hội đồng xét xử.
Xem xét tuyên án bản án công tâm cho các bị cáo hưởng các tình tiết.
Giảm nhẹ, mức án phù hợp để các bị cáo sớm có cơ hội.
Làm lại cuộc đời, làm điều có ích cho xã hội.
Một phiên tòa khác cũng đang thu hút sự quan tâm của dư luận.
Xét xử Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Kiêm tổng giám đốc công ty AIC và 35 bị cáo vi phạm quy định.
Về đấu thầu, lợi dụng chức vụ quyền hạn, thiếu trách nhiệm.
Gây hậu quả nghiêm trọng, đưa và nhận hối lộ.
Và sáng nay, hội đồng xét xử đã tập trung thời gian làm rõ.
Các hành vi của nhóm bị cáo tại các công ty Quân Xanh giúp AIC.
Trúng các gói thầu dự án Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai.
Theo có trạng, để thuận lợi trong việc trúng gói thầu thiết bị y tế.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai, Nguyễn Thị Thanh Nhàn đã chỉ đạo.
Hoàng Thị Thúy Nga, Phó Tổng Giám đốc AIC và nhân viên mua hồ sơ mời thầu.
Lập hồ sơ dự toán cho cả công ty Quân Đỏ và Quân Xanh để công ty AIC trúng thầu.
Trong quá trình thực hiện hợp đồng, Nhàn đã ký và chỉ đạo Trần Mạnh Hà.
Phó Tổng Giám đốc AIC ký các phụ lục hợp đồng điều chỉnh điều khoản.
Phạt hợp đồng trái với quy định, gây thiệt hại hơn 3,5 tỷ đồng.
Trả lời thẩm vấn của chủ tọa phiên tòa, các bị cáo thuộc nhóm công ty Quân Xanh cho AIC.
Đã thừa nhận hành vi và cho rằng do muốn bán được các sản phẩm thiết bị y tế.
Thì phải tham gia làm quân xanh cho gói thầu này.
Các bị cáo đã nhận thức được hành vi sai phạm và chủ động hợp tác với cơ quan tố tụng.
Để làm rõ nội dung vụ án, khắc phục hậu quả.
Liên quan tới mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy, mới đây một vụ mua bán vận chuyển trái phép.
Bánh heroin đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về.
Ma túy công an tỉnh Cao Bằng chủ trì phối hợp với công an phường Sông Hiến.
Thành phố Cao Bằng phát hiện triệt phá.
Cụ thể vào hồi 20 h 15 phút ngày 21 tháng 12, tại tổ 15 phường Sông Hiến, thành phố Cao Bằng.
Tổ công tác đã phát hiện và bắt quả tăng đối với Đặng Văn Sáu sinh năm 1985.
trú tại huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên về hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ 10 bánh heroin có trọng lượng hơn 3,4 kg cùng nhiều tài liệu vật chứng khác có liên quan.
Qua đấu tranh ban đầu.
Đối tượng Sáu đã thừa nhận về hành vi phạm tội của mình.
Hiện vụ việc vẫn đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra mở rộng.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh vừa khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Hoàng Thị Liêu sinh năm 1964, trú tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể, năm 2016, Liêu đã nhận 600 triệu đồng từ một gia đình có người nhà muốn làm việc tại cảng hàng không quốc tế Vinh.
Tuy nhiên sau khi nhận số tiền trên, Liêu sử dụng trả nợ và chi tiêu cá nhân.
Đến nay vẫn không xin được việc như đã cam kết.
Cũng với thủ đoạn tương tự, trong thời gian trên, Liêu cũng hứa hẹn xin việc làm tại một số cảng hàng không quốc tế.
Như Nội Bài, Phú Bài, Đà Nẵng, chiếm đoạt tiền của nhiều người dân trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh và Nghệ An.
Với tổng số tiền hơn 2,5 tỷ đồng.
Sau một thời gian điều tra.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra đã xác định bắt giữ Hoàng Thị Liêu ở thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Tại cơ quan điều tra, Liêu đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Thưa quý vị, trong thời điểm cuối năm, tất cả các hoạt động đều trở nên khẩn trương và bận rộn hơn.
Do đó mà nhiều người dân cũng đã chủ quan và vô tình tạo điều kiện cho các đối tượng xấu thực hiện hành vi phạm tội.
Trong đó thì có tội phạm trộm cắp.
Để nêu cao tinh thần cảnh giác bảo vệ tài sản của cá nhân và góp phần bảo vệ tài sản của mọi người xung quanh.
Lực lượng công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội đã tăng cường công tác tuyên truyền.
Và bên cạnh đó cũng đã áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, tập trung đấu tranh với loại tội phạm này.
Phóng viên thời sự đã có ghi nhận ngay sau đây.
Thị trấn Đông Anh, dân cư đông, có nhiều tuyến phố tập trung buôn bán.
Nhưng nếu sơ hở, chủ quan không chủ động bảo vệ tài sản.
Các đối tượng trộm cắp sẽ dễ dàng lợi dụng địa bàn này để thực hiện hành vi phạm tội.
Lực lượng công an thị trấn thời gian qua đã tăng cường công tác tuyên truyền.
Đặc biệt là nêu các phương thức thủ đoạn của các đối tượng để người dân nhận biết.
Công an thường xuyên có những cái đôn đốc kiểm tra và có những cái sáng kiến, vừa qua có rất nhiều các cái sáng kiến trong vấn đề an ninh trật tự, thì tôi thấy là thực sự mà nói thì các cái kẻ gian và kẻ trộm cướp ấy cũng sẽ có cơ hội để lợi dụng các cái sơ hở của chúng tôi để mà hoạt động.
Nhưng thực ra là điều đó là không xảy ra.
Và cái việc này là làm cho nhân dân hết sức tin tưởng vào lực lượng công an trong vấn đề an ninh trật tự, giữ gìn an ninh trật tự.
Đây là hai đối tượng Lê Tiến Trình và Hoàng Ngọc Tú.
Cả hai đều có nhiều tiền án tiền sự về tội trộm cắp tài sản.
Do không có việc làm ổn định nên cả hai vẫn ngựa quen đường cũ.
Lựa chọn những gia đình có cửa ở tầng 2, tầng 3 mở ngay giữa trưa.
Các đối tượng đã đột nhập vào nhà dân lấy đi tài sản là tiền và vàng.
Từ đầu năm 2022 đến nay, trên địa bàn huyện Đông Anh đã xảy ra 46 vụ trộm cắp tài sản.
Lực lượng chức năng đã làm rõ bắt giữ 49 đối tượng.
Trong đợt cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm, từ ngày 15 tháng 11 đến nay đã xảy ra 5 vụ, bắt giữ 9 đối tượng về hành vi này. Xác định là cái địa bàn giáp ranh sẽ có rất nhiều các cái hành vi là mất.
Trật tự trong thời gian tới thì để đảm bảo việc vui xuân đón Tết cho nhân dân trong thời gian tới thì lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Đông Anh.
đã xảy ra năm vụ bắt giữ chín đối tượng về hành vi này
Tổ chức điều tra cơ bản địa bàn để nắm tình hình hoạt động của các loại đối tượng.
Cũng như là bám sát đối với các đối tượng có biểu hiện hành vi vi phạm.
Để khi mà các đối tượng có cái manh nha, có thực hiện hành vi phạm tội.
Thì sẽ được ngăn chặn kịp thời và phát hiện bắt giữ ngay.
Chỉ cần có chút sơ hở, chủ quan, lơ là hoặc không có những biện pháp bảo vệ an toàn tài sản.
Nhất là thời điểm những tháng cuối năm như hiện nay thì chính người dân sẽ là người chịu thiệt hại.
Mong rằng mỗi người dân hãy nâng cao cảnh giác tự quản, tự phòng.
Khi phát hiện dấu hiệu nghi vấn của tội phạm nên cung cấp thông tin đến cơ quan công an gần nhất.
Để kịp thời phối hợp xử lý.
Và tiếp ngay sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi các thông tin đáng chú ý khác.
Sẽ có trong nhịp sống 24 trên 7.
Kim Thảo xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7. Kính thưa quý.
Sáng ngày 22 tháng 12, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an Tp Hcm đã tổ chức trục xuất 12 đối tượng.
Người nước ngoài nhập cảnh trái phép bị phát hiện, bắt giữ và là nạn nhân của những vụ lừa đảo lao động.
Tại thành phố Hồ Chí Minh trong thời gian gần đây.
Quá trình điều tra, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tp Hcm xác định 12 đối tượng trên đều có quốc tịch Trung Quốc.
Bị dụ dỗ vào đường dây lừa đảo việc làm.
Nhóm này nhập cảnh trái phép vào Việt Nam qua đường tiểu ngạch tại các tỉnh thành phía Bắc.
Sau đó di chuyển vào tp hcm bằng xe khách.
Tuy nhiên tại tp hcm, nhóm người này không được tiếp nhận, bị cắt liên lạc với người thân, sống lang thang.
Một số đến cơ quan công an trình báo và được hỗ trợ.
Số còn lại đi tìm kiếm việc nhưng không được và bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Sau khi hoàn tất các thủ tục, chiều ngày 22 tháng 12, 12 đối tượng này đã được trục xuất.
Trao trả cho lực lượng chức năng của Trung Quốc tại cửa khẩu Hữu Nghị Lạng Sơn. Hiện.
Công an tp hcm đang tiếp tục điều tra xử lý các đối tượng môi giới và tổ chức đưa người nước ngoài nhập cảnh trái phép vào địa bàn.
Ngày 21 tháng 12 năm 2022, Công an quận 12 đã bắt khẩn cấp nhóm đối tượng gồm Phạm Hoàng Em, quê Cần Thơ.
Và ba đối tượng ngụ tại tp hcm gồm Vũ Đức Hoàng, Vũ Hoàng Tâm sinh năm 2004, ngụ tại quận Phú Nhuận.
Và Vũ Văn Tuấn, sinh năm 1994, ngụ tại quận 12, để điều tra về hành vi mua bán người và giữ người trái pháp luật.
Trước đó, trong quá trình kiểm tra hành chính một số khách sạn trên địa bàn, công an quận phát hiện nhiều nhân viên nữ phục vụ tại đây.
Có người chỉ mới dưới 14 tuổi. Mở rộng điều tra, công an quận xác định Phạm Hoàng Em là quản lý quán karaoke ở thành phố Cần Thơ và chuyên điều đào đi khách.
Tháng 9 năm 2022, đối tượng em quen với Lê Thanh Đoàn, sinh năm 1986, chủ khách sạn thuộc phường Đông Hưng Thuận, quận 12.
Cũng từ đó cho đến tháng 11 năm 2022, đối tượng em đã giao tổng cộng 5 cô gái và thu của Đoàn khoảng 140 triệu đồng.
Các cô gái trên sau khi bị bán vào khách sạn của Đoàn thì hoạt động mại dâm hàng ngày dưới sự quản lý của Tuấn, Hoàng và Tân.
Ba đối tượng này được vợ của Đoàn thuê làm nhiệm vụ quản lý, lễ tân và canh gác, không cho gái mại dâm bỏ trốn khỏi khách sạn.
Tuy nhiên, các gái mại dâm này sẽ không nhận được tiền công vì bị trừ vào số tiền đoàn đã trả cho em.
Bên cạnh đó, Đoàn đã sắp xếp cho gái mại dâm chụp ảnh khỏa thân, đăng lên các trang web để chào mời thu hút khách mua dâm.
Quá trình xác minh, lực lượng công an cũng ghi nhận trong số các cô gái bị em bán cho Đoàn, có trường hợp phải chịu nợ thêm trên 100 triệu đồng.
Do bị đoàn phạt vì các lỗi như sử dụng ma túy, tiền lãi suất nợ cũ. Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng mở rộng điều tra để xử lý theo pháp luật.
Ngày 22 tháng 12, Công an quận 11 thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra thống kê thiệt hại do hỏa hoạn gây ra tại một tòa nhà cao tầng trên đường Lê Đại Hành, khiến hàng trăm người phải tháo chạy.
Theo báo cáo nhanh của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn cứu hộ Công an tp Hcm, khoảng 12 giờ ngày 22 tháng 12, đám cháy bùng phát từ căn hộ tại tầng 11 của cao ốc trên đường Lê Đại Hành, phường 15, quận 11.
Phát hiện cháy, bảo vệ tòa nhà báo động cho khoảng 200 cư dân cùng nhân viên các công ty doanh nghiệp đang làm việc bên trong sơ tán ra ngoài theo đường thang bộ.
Lực lượng tại chỗ cố gắng khống chế ngọn lửa không để cháy lan. Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận 11 điều nhiều xe cùng cán bộ chiến sĩ đến hiện trường và dùng xe thang đưa 4 người xuống đất an toàn.
Đám cháy được dập tắt sau đó, nhưng nhiều tài sản bị cháy hư hỏng. Hiện nguyên nhân cũng như thiệt hại vụ cháy đang được làm rõ.
Các quy định về lưu trữ dữ liệu người sử dụng dịch vụ tại Việt Nam là nội dung được nhiều tổ chức doanh nghiệp quan tâm, đặt câu hỏi.
Tại hội nghị quán triệt hướng dẫn Nghị định số 53 ngày 15 tháng 8 năm 2022 của Chính phủ quy định chi tiết một số điều của Luật An ninh mạng diễn ra vào sáng nay ngày 22 tháng 12.
Hội nghị do Bộ Công an phối hợp với Diễn đàn Doanh nghiệp Việt Nam, Liên đoàn Thương mại và Công nghiệp Việt Nam, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức.
Hội nghị tập trung vào hai nội dung chính: phổ biến, hướng dẫn triển khai thi hành Nghị định số 53 của Chính phủ.
Quy định chi tiết một số điều của luật an ninh mạng.
Đối với các tổ chức doanh nghiệp và trao đổi giải pháp những câu hỏi có liên quan đến nội dung của nghị định này.
Câu hỏi của các tổ chức doanh nghiệp cá nhân trong và ngoài nước xoay quanh những vấn đề chính như.
Các loại hình doanh nghiệp trong và ngoài nước bắt buộc phải lưu trữ dữ liệu.
Nghị định hướng dẫn thực hiện về lưu trữ dữ liệu ở Việt Nam.
Hình thức lưu trữ dữ liệu của các doanh nghiệp.
Tại hội nghị, các đại biểu khách mời tham dự đã được lắng nghe những giải đáp, hướng dẫn cụ thể rõ ràng từ các cơ quan chức năng của Bộ Công an.
Những giải đáp hướng dẫn này hết sức cần thiết, có ý nghĩa quan trọng giúp các tổ chức doanh nghiệp cá nhân triển khai áp dụng đúng đắn, hiệu quả trong hoạt động sản xuất kinh doanh.
Nhất là trong bối cảnh cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư đang phát triển mạnh mẽ và những vấn đề nguy cơ thách thức lớn từ không gian mạng.
Hội nghị cũng đã nghe phát biểu báo cáo của lãnh đạo Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Trong đó giải thích làm rõ những thuật ngữ có tính chất chuyên môn, hướng dẫn cách thức triển khai thực hiện.
Và yêu cầu trách nhiệm của các tổ chức doanh nghiệp cá nhân cần tuân thủ nhằm đảm bảo các quy định theo nội dung luật an ninh mạng.
Cũng liên quan đến tình hình an ninh mạng, chiều ngày 22 tháng 12, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Bộ Công an đã ký kết thỏa thuận hợp tác với Ban Quản lý Khu công nghệ cao Thành phố Hồ Chí Minh.
Phát biểu tại buổi lễ, Thiếu tướng Nguyễn Văn Giang, Phó Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an cho biết.
Trong bối cảnh hiện nay, tình hình an ninh mạng tiếp tục diễn biến phức tạp, hoạt động xâm phạm an ninh mạng sẽ diễn ra với nhiều phương thức thủ đoạn tinh vi nguy hiểm.
Việc phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao và Ban quản lý khu công nghệ cao tp hcm sẽ góp phần nâng cao hiệu quả đảm bảo an ninh an toàn.
Kịp thời phát hiện ngăn chặn các hoạt động tấn công mạng, chủ động xử lý các sự cố an ninh mạng.
Việc ký kết giữa hai đơn vị nhằm nâng cao năng lực công nghệ cao nội sinh của lực lượng công an, thúc đẩy phát triển các doanh nghiệp công nghệ viễn thông.
Nhằm đẩy mạnh phát triển nghiên cứu sản xuất các sản phẩm lưỡng dụng công nghệ cao, đặc biệt là các sản phẩm an ninh mạng, sản phẩm điện tử, phần mềm trí tuệ nhân tạo để bắt kịp với xu thế phát triển của thế giới.
Chiều nay ngày 22 tháng 12, Bệnh viện 30 tháng 4 đã tiếp đoàn công tác Bộ Y tế do bà Đào Hồng Lan, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Y tế dẫn đầu.
Và đây là lần đầu tiên Bệnh viện 30 tháng 4 tiếp đón lãnh đạo cấp cao của Bộ Y tế đến làm việc về công tác phối hợp về chuyên môn với các bệnh viện hạng 1 trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Hơn một năm qua, do ảnh hưởng của dịch bệnh Covid-19, công tác khám chữa bệnh của đơn vị có nhiều ảnh hưởng lớn.
Năm 2022, bệnh viện đã khám và điều trị gần 140.000 lượt người bệnh, thực hiện hơn 5.000 ca phẫu thuật, thực hiện an toàn hơn 10.000 trường hợp chạy thận nhân tạo và các kỹ thuật cao khác.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Bệnh viện 30 Tháng 4 mong muốn trong thời gian tới, bệnh viện sẽ tăng cường hợp tác đào tạo tại chỗ để nâng cao tay nghề kỹ thuật cán bộ y tế của đơn vị.
Chú trọng hợp tác bên ngoài để thu hút chuyên gia đầu ngành, tạo sự đổi mới trong ý thức người dân có nhu cầu khám chữa bệnh tại bệnh viện.
Tiếp tục ký kết với các bệnh viện bản ghi nhớ hợp tác chuyên môn về đào tạo, khám chữa bệnh kỹ thuật cao tại Bệnh viện 30 Tháng 4, hợp tác theo mô hình bệnh viện vệ tinh hoặc giảm tải như đang làm việc với Bệnh viện Chợ Rẫy.
Tại buổi làm việc, Bộ trưởng Đào Hồng Lan đánh giá cao nỗ lực của bệnh viện trong công tác chăm sóc sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Đối với những khó khăn mà bệnh viện nêu lên tại buổi làm việc, Bộ trưởng Bộ Y tế giao Cục Khám chữa bệnh làm việc cụ thể để có giải pháp chuyên môn về thuốc và vật tư y tế, bảo hiểm y tế.
Bộ Y tế đã nỗ lực tháo gỡ khó khăn vướng mắt và đến thời điểm này đã trình chính phủ và hoàn thiện trong thời gian tới, đề nghị các bệnh viện hạng 1 trên địa bàn tăng cường phối hợp để hỗ trợ chuyên môn, thu hút được người đến khám và điều trị trong thời gian tới.

Cứ sau khi thi học kỳ 1, trẻ sẽ bước vào kỳ nghỉ Tết kéo dài. Đây là thời điểm trẻ xả hơi sau kỳ thi nên được ba mẹ cho phép sử dụng mạng xã hội nhiều hơn và cũng là dịp để nhiều trẻ vì tò mò tìm hiểu các trò chơi nguy hiểm.